Chuỗi cung ứng sản xuất, kinh doanh, lao động. Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 vào tối ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết, trong ngày hôm nay có 2.047 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên là 17.583 ca.
Số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện trên 5 triệu mẫu cho trên 14 triệu lượt người.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 4,5 triệu liều.
Trong ngày thì có 7.968 ca mắc mới, trong đó 31 ca nhập cảnh.
Việt Nam có tổng cộng tất cả là 90.934 ca mắc, trong đó có 2.172 ca nhập cảnh và 88.762 ca mắc trong nước.
Có 8 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới, đó là Yên Bái, Quảng Trị, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Dương, Quảng Ninh và Bắc Kạn.
Thưa quý vị, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin về ngày đầu tiên áp dụng chỉ thị 16 giãn cách xã hội.
Các chốt kiểm soát.
Ở cửa ngõ xảy ra ùn ứ kéo dài tại thành phố Hà Nội.
Chỉ những phương tiện chở hàng hóa thiết yếu mới được phép đi vào thành phố, các phương tiện khác phải quay đầu.
Và để giải quyết tình trạng này, các cơ quan chức năng đã triển khai các phương án, giải pháp cụ thể.
Vậy cụ thể là những giải pháp như thế nào, các phương tiện cần chú ý những gì?
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự dưới đây nhóm phóng viên chúng tôi vừa thực hiện.
Chốt kiểm soát dịch bệnh số 2 tại cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, thành phố Hà Nội.
So với lúc sáng, lượng phương tiện đã tăng lên đáng kể.
Các lực lượng chức năng đã hướng dẫn các phương tiện đi theo làn riêng.
Theo ghi nhận thực tế, vẫn còn không ít lái xe chưa thực hiện khai báo y tế qua điện thoại mà phải khai báo trực tiếp bằng giấy.
Do vậy, đôi lúc tình trạng ùn ứ vẫn xảy ra.
Để đảm bảo cho an toàn cho các phương tiện là nếu không đủ điều kiện sẽ phải quay ngược trở lại địa phương, thì lực lượng chức năng cũng bố trí là tại những chốt như này, những barrier ở chiều ngược lại nằm để tránh những cái xung đột cũng như va chạm giao thông.
Đồng thời tại những chốt chiều ra thành phố thì lực lượng cảnh giao thông cũng bố trí một cán bộ chiến sĩ để phân luồng, hướng dẫn các phương tiện giảm tốc độ từ xa.
Bên cạnh đó, một trong những nguyên nhân xảy ra ùn ứ đó là do một lượng lớn các phương tiện chở thiết yếu.
Nhưng lại chưa đăng ký luồng xanh vận tải trên website của cơ quan chức năng.
Theo các cơ quan chức năng, hiện thành phố đang thực hiện giãn cách xã hội nên phương tiện không được đi vào, trừ các xe có thẻ nhận diện theo luồng xanh.
Do vậy, cơ quan chức năng đã lên phương án tổ chức phân luồng từ xa, hướng dẫn các phương tiện đi tới các địa phương khác có lộ trình không qua các chốt kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Các phương tiện thì chúng tôi xây dựng phương án đi từ phía Bắc, từ Lạng Sơn.
Từ Cao Bằng di chuyển vòng tránh Hà Nội.
Đồng thời là các phương tiện đi từ Điện Biên, Sơn La về Hòa Bình rồi sau đó vòng tránh xuống Ninh Bình.
Không cần phải đi xuyên qua thành phố Hà Nội.
Các lái xe sẽ không phải dừng đợi chờ các cửa ngõ vì hiện nay các phương tiện ùn tắc rất là đông.
Và các lái xe sẽ chủ động được thời gian cũng như là thời lượng để mà di chuyển từ điểm đi và điểm đến.

Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết sẽ kết nối với 22 chốt kiểm soát phương tiện ở khu vực cửa ngõ.
Cơ quan chức năng cũng khuyến cáo các phương tiện kinh doanh vận tải cần sớm chủ động đăng ký luồng xanh vận tải trên website của Sở Giao thông Vận tải địa phương.
Hoặc trên website của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Đồng thời, các phương tiện đủ điều kiện, người dân cần chuẩn bị đầy đủ các giấy tờ tùy thân, giấy xét nghiệm âm tính covid mười chín.
Trong vòng 72 giờ, giấy xác nhận đã tiêm vaccine, quyết định hết thời hạn cách ly nếu có.
Điền đầy đủ thông tin vào tờ khai y tế tự nguyện đối với người di chuyển vào thành phố Hà Nội.
Tải biểu mẫu trên cổng thông tin điện tử Công an tp Hà Nội.
Những người đi trên cùng một xe ô tô có thể khai chung một biểu mẫu.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh ngày hôm nay.
Ủy ban nhân dân phường 7, quận 10 đã phát thông báo tìm kiếm người dân có liên quan đến ca nhiễm COVID-19.
Từng đến siêu thị Co.op Mart Lý Thường Kiệt, số 497 đường Hòa Hảo từ ngày 17 tháng 7 đến hết ngày 23 tháng 7.
Cơ quan chức năng kêu gọi những người từng đến siêu thị vào thời gian này cần khai báo với y tế địa phương.
Để được hướng dẫn giám sát, xét nghiệm, cách ly y tế theo quy định.
Người dân có thể gọi số điện thoại 0909 807 700 gặp bà Phù Thúy Mai, trưởng trạm y tế phường 7.
hoặc số điện thoại chín trăm linh bảy bảy mươi
907 070 187 gặp ông Đào Trường Giang, nhân viên phòng chống dịch để được hướng dẫn cụ thể.
Ngành y tế tp Hcm hiện đang điều trị cho 37.407 ca F0, trong đó 619 bệnh nhân có diễn biến nặng đang phải thở máy.
F được can thiệp ECMO.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang cùng với các tỉnh thành phía Nam tiếp tục giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 đến hết ngày.

Đà Nẵng đã tiến hành tiêm 1.170 liều vaccine Pfizer phòng COVID-19 đợt 4 cho các nhóm đối tượng ưu tiên theo quy định.
Để đảm bảo an toàn, tất cả người đi tiêm đều được xét nghiệm COVID-19 và khám sàng lọc trước khi tiêm.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Trong đợt này, ngành y tế Đà Nẵng triển khai tiêm vaccine phòng Covid-19 mũi 1 cho đối tượng là người bị bệnh mãn tính.
Trong đó ưu tiên các bệnh nhân bị bệnh mãn tính đang điều trị tại Bệnh viện Đà Nẵng và Bệnh viện Ung Bướu.
Nhân viên y tế tuyến đầu chống dịch bị bệnh mãn tính, người bị bệnh mãn tính trên 65 tuổi được quản lý tại các quận huyện.
Ưu tiên người bị bệnh nặng, bệnh thận mãn tính, bệnh nhân đã đặt stent, đái tháo đường có biến chứng và các đối tượng có nguy cơ bị bệnh mãn tính.
Anh là một người dân nhưng sau khi mà đã nghe được thông báo đó, phòng chống dịch Covid đó, mà đã tiêm vaccine thì rất tốt.
Vì người dân phải nên thực hiện để mà cho nó có một sức khỏe để mà sau này mình lo cho thể toàn dân.
Qua tình hình dịch bệnh rất phức tạp nên mình cũng mong muốn là toàn bộ người dân thì thể hiện cái tinh thần và ý chí để mà tiêm vaccine để phòng ngừa.
Càng ngày càng đẩy lùi những bệnh của Covid.
Ngoài ra, trong đợt này Đà Nẵng cũng tiến hành tiêm mũi 2 cho cán bộ y tế đang thực hiện nhiệm vụ tại bệnh viện dã chiến.
Tại ký túc xá phía tây thành phố nhằm đảm bảo an toàn.
Hạn chế nguy cơ lây nhiễm cho những người trên tuyến đầu chống dịch.
Nói chung với cái tình hình dịch bệnh đang bùng phát cũng khá mạnh tại Đà Nẵng.
Được sự quan tâm của các cấp lãnh đạo thành phố cũng như ngành y tế.
Thì việc mà tiêm vaccine cho nhân viên y tế và cũng như toàn dân đó là cái điều mà hết sức cần thiết.
Để những người mà trước mắt làm công tác tuyến đầu.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh thì yên tâm hơn trong vấn đề là góp phần phòng chống dịch bệnh cho toàn thành phố.
Dự kiến Đà Nẵng sẽ triển khai 200 điểm tiêm vaccine phòng Covid-19 trên địa bàn trong thời gian tới.
Với mục tiêu trên 90% người trong độ tuổi được tiêm đủ mũi theo từng đợt phân bổ.
và sẽ hoàn thành vào tháng bốn năm hai nghìn hai mươi hai
4 năm 2022.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Trên các trang mạng đã xuất hiện tình trạng đó chính là giao bán tràn lan các bộ kit test nhanh COVID-19.
Vậy người dân có nên mua hay không? Và Bộ Y tế khuyến cáo gì về các loại test nhanh này?
Xin mời quý vị khán giả hãy theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Đây là các loại kit test nhanh được giao bán trên mạng xã hội với nhiều hướng dẫn sử dụng khác nhau như.
Test bằng nước bọt hay lấy dịch ở mũi sau đó bơm vào dung dịch.
Và chờ kết quả sau 15 phút.
Trong vai người mua hàng, chúng tôi liên hệ theo số điện thoại của người bán.
Thì được giới thiệu là có thể mua số lượng lớn với giá 130.000 trên một bộ.
Có đầy đủ hóa đơn giấy tờ hết đúng không?
Nhưng mà cái đấy thì có hàng.

Các chủ hàng quảng cáo mặt hàng sản xuất từ nhiều nước như Đức, Hàn Quốc, Nhật Bản, Trung Quốc.
Giá giao động từ 100.000 đến 1 triệu.
Tuy nhiên, chuyên gia y tế cho rằng người dân không nên mua bộ test về nhà tự thực hiện.
Chúng ta không tin được cái chất lượng của nó như thế nào.
Nó có thể là giả, cũng có thể là kém chất lượng, v v.
Thế còn cái việc mà.
Xét nghiệm hiện nay thì Bộ Y tế vẫn quy định là thực hiện bởi các cơ sở y tế.
Theo Bộ Y tế, các test nhanh hoặc xét nghiệm cần được thực hiện tại cơ sở y tế để đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống dịch.
Hiện nay thì có rất nhiều các cơ sở y tế.
Nếu mà bạn có những cái dấu hiệu gì về nghi ngờ, ví dụ như là ho sốt chẳng hạn.
Hiện nay là Hà Nội xét nghiệm miễn phí cho 100% các trường hợp ho sốt.
và người ta còn mời những cái nghi ngờ
Người đang có ho sốt và nguy cơ đi ra để được cái xét nghiệm miễn phí.
Thì đấy tôi cho rằng là chúng ta nên thực hiện đó.
Và cũng phải xác định rằng là các bạn có xét nghiệm xong ấy.
Nếu như mà các bạn mà thấy dương tính thì các bạn là phải đi xét nghiệm lại tại cơ sở y tế.
Mà các bạn thấy âm tính, nhỡ nó sai thì sao? Mà lại đâm ra cái trạng thái là chủ quan.
Trong thời gian qua, các cơ quan chức năng đã bắt giữ nhiều đường dây mua bán que test nhanh với số lượng lớn.
Trước tình trạng nhiều người giao bán bộ kit test nhanh COVID-19 không rõ nguồn gốc trên mạng xã hội.
Bộ Y tế đề nghị các cơ quan chức năng tiếp tục vào cuộc kiểm tra.
Đồng thời cảnh báo người tiêu dùng không nên mua các sản phẩm trôi nổi trên thị trường.
Trong phần tiếp theo với những tin chính.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tuệ phạm sử dụng công nghệ cao Công an tp Hà Nội.
Cảnh báo về tội phạm gửi email tống tiền cá nhân, doanh nghiệp.
công ty tổng thống công an tp hà nội

PLC của Anh chi nhánh Thái Lan đang tìm kiếm chuỗi cung ứng toàn cầu của mình.
Để tăng cường các nguồn cung vaccine COVID-19 cho Thái Lan và khu vực Đông Nam Á.
Bản tin tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội.
Và một số đơn vị liên quan được tách ra từ vụ án xảy ra tại công.
Ty Nhật Cường và một số đơn vị liên quan theo quyết định tách vụ án hình sự số 01 CSKT P9.
Ngày 7 tháng 1 năm 2021, thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi chỉ đạo.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Can thiệp trái pháp luật và hoạt động đấu thầu gói thầu số hóa hồ sơ đăng ký doanh nghiệp năm hai nghìn hai mươi.
Tại Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội ngày 23 tháng 7 năm hai nghìn.
2021, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án và quyết định khởi tố bị can.
Đối với ông Nguyễn Đức Trung, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ quy định tại điều 281 Bộ luật hình sự năm 1999.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn quyết định khởi tố bị can vào ngày 24 tháng 7 năm 2000.
Hai mươi một, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định đảm bảo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang khẩn trương điều tra triệt để vụ án.
Kết luận điều tra, đề nghị truy tố các bị can trong vụ án theo đúng quy định của pháp luật.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tp Hà Nội cho biết, thời gian.
Gần đây xuất hiện tình trạng tội phạm đã gửi email tống tiền các cá nhân doanh nghiệp, đã có nhiều người.
Do tâm lý nhẹ dạ, lo sợ lộ bí mật đời tư nên đã trở thành nạn nhân của các đối tượng này.
Cụ thể, những tên tội phạm có hành vi gửi hàng loạt thư điện tử rác tới các hòm thư điện tử của.
Các cá nhân, doanh nghiệp, tổ chức tại Việt Nam với nội dung đe dọa là đã chiếm quyền điều khiển máy.
Tính của nạn nhân và đòi tiền chuộc bằng tiền điện tử Bitcoin, nếu không sẽ phát tán toàn bộ thông.
Tin trong máy lên mạng internet. Đối tượng đe dọa.
Đối tượng đe dọa nạn nhân là đã chiếm được quyền điều khiển của máy tính của nạn nhân, đã lấy được các thông tin cá.
Nhân nhạy cảm của nạn nhân và yêu cầu nạn nhân là phải chuyển tiền cho đối tượng, nếu không thì sẽ.
Chia sẻ thông tin lên mạng xã hội.
Phương thức gửi email này thì có thể là đối tượng tạo lập email, đối tượng tạo các email này và gửi.
Phương thức kỹ thuật đơn giản, do lo sợ bị những hình ảnh cá nhân của mình bị lộ lọt thì cũng sẽ thực hiện theo yêu cầu của đối tượng.
Sau khi tiếp nhận thông tin của các nạn nhân, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Hà Nội đã nhanh chóng xác minh.
Kết quả bước đầu xác định được lịch sử và nội dung chi tiết của các thư điện tử trên có nguồn gốc được gửi từ các máy chủ có địa chỉ IP đặt tại nước ngoài.

không sử dụng các phần mềm crack không sử dụng các phần mềm crack không sử dụng các phần mềm crack
Không rõ nguồn gốc vì có thể bị cài cắm các phần mềm chiếm quyền điều khiển máy tính, đồng thời thiết lập vòng kiểm soát an toàn đối với các dữ liệu quan trọng.
kết quả bước đầu xác định được lịch sử và nội dung chi tiết của các thư điện tử trên có địa chỉ ip đặt tại nước ngoài

công an tp hà nội khuyên cáo các cá nhân cơ quan tổ chức không sử dụng các phần mềm crack không sử dụng các phần mềm crack không sử dụng các phần mềm crack đồng thời thiết lập vòng kiểm soát an toàn đối với các dữ liệu quan trọng
Vì vậy lượng máu dự trữ tại bệnh viện trở nên khan hiếm.
Nhận được tin báo, không một chút ngần ngại, một cán bộ chiến sĩ là thành viên câu lạc bộ Ngân hàng Máu Sống Công an tỉnh Hà Tĩnh đã có mặt kịp thời để gửi trao những giọt máu đào của mình cho bệnh nhân.
Người cán bộ chiến sĩ đó chính là đồng chí Trung sĩ Nguyễn Văn Giang, đoàn viên tri đoàn trại tạm giam Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Giang cho biết ngay khi nhận được tin Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh cần gấp một đơn vị máu.
Nhóm O, nên ngay lập tức anh đã tới bệnh viện để tham gia hiến máu.
Sự có mặt kịp thời của người chiến sĩ trẻ đã giúp bệnh nhân Phan Chu Trinh, 52 tuổi, trú tại thị trấn Lộc Hà, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh, qua cơn nguy kịch do bị xuất huyết giảm tiểu cầu.
Được chứng kiến từng giọt máu của mình chảy vào cơ thể của bệnh nhân và cứu sống họ qua cơn nguy kịch, tôi cảm thấy rất hạnh phúc và tự hào.
Khi ta trao đi những giọt máu, tuy chỉ là một phần nhỏ nhưng đem lại hy vọng cho những người cần.
Tôi tự hào khi là một thành viên trong câu lạc bộ Ngân hàng Máu Sống Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Hành động nhân văn của Trung sĩ Nguyễn Văn Giang một lần nữa chứng minh hiệu quả của câu lạc bộ Ngân hàng Máu Sống Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Mặc dù mới chỉ thành lập được gần 3 năm, thế nhưng câu lạc bộ đã giúp đỡ nhiều bệnh nhân trên địa bàn vượt qua cơn nguy kịch.
Giành lại sự sống.
Việc hiến máu đột xuất đã đưa tổng số đơn vị máu của đoàn thanh niên công an tỉnh vượt nhiều lần so với chỉ tiêu Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh giao hàng năm.